Tập đoàn Công nghiệp Than và Khoáng sản Việt Nam TKV cho biết, trong tháng 6, tập đoàn đặt mục tiêu than nguyên khai sản xuất 3,6 triệu tấn, phấn đấu 6 tháng đạt 55% kế hoạch năm, tiêu thụ than hơn 4 triệu tấn, sản phẩm alumina 116.000 tấn, tinh quặng đồng 4.000 tấn.
Tính đến thời điểm hiện tại, TKV đạt kết quả sản xuất kinh doanh khả quan, sản lượng than nguyên khai 5 tháng của tập đoàn đạt 18,43 triệu tấn, bằng 46% kế hoạch năm, tăng 9% so với cùng kỳ, than tiêu thụ 18,44 triệu tấn.
Các lĩnh vực sản xuất khác như khoáng sản, alumina, điện, vật liệu nổ công nghiệp đều đạt kế hoạch. Doanh thu toàn tập đoàn 5 tháng đầu năm ước đạt 54.473 tỷ đồng.